Thưa quý vị, năm 2016, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã phê duyệt đề án 844 về hỗ trợ hệ sinh thái khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia đến năm 2020.
Đây chính là điểm nhấn đầu tiên cho các chuỗi hoạt động của nhà nước về định hướng, hướng đến mục tiêu xây dựng Việt Nam trở thành một quốc gia khởi nghiệp trong bối cảnh hội nhập kinh tế quốc tế ngày càng sâu, rộng.
Từ đó đến nay, các tỉnh thành trên cả nước đang dần hòa chung vào định hướng chiến lược chung của chính phủ bằng nỗ lực xây dựng hệ sinh thái khởi nghiệp tại địa phương.
Chương trình hôm nay, mời quý vị đến với Nghệ An, một trong những địa phương có hoạt động khởi nghiệp đổi mới sáng tạo diễn ra năng động. Đường vô xứ Nghệ quanh.
Lĩnh vực của chúng tôi là triển khai như là vấn đề là nông nghiệp phát triển nông thôn, vấn đề y dược. Song song với việc đẩy mạnh ứng dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật, hoạt động khởi nghiệp đổi mới sáng tạo của tỉnh cũng được chú trọng.
Cùng với việc kiện toàn hệ thống chính sách, nhiều hoạt động hỗ trợ khởi nghiệp đổi mới sáng tạo của tỉnh đã được triển khai mạnh mẽ, góp phần hình thành hệ sinh thái khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Thứ nhất ấy, là từ những cái khái niệm mà ít người biết thì cho đến thời điểm này thì qua công tác thông tin tuyên truyền, nhiều lãnh đạo rồi nhân dân cũng đã biết đến khái niệm là khởi nghiệp sáng tạo.
Cái thứ hai nữa, thông qua đó thì cấp ủy chính quyền là bắt đầu tiếp tục là có những cái đầu tư cho cái lĩnh vực này.
Thực tế cho thấy, hệ sinh thái khởi nghiệp đổi mới sáng tạo trên địa bàn tỉnh đã đạt được những kết quả nhất định.
Thêm vào đó, thông qua việc tổ chức cuộc thi khởi nghiệp đổi mới sáng tạo đã thu hút nhiều dự án, nhiều ý tưởng tham gia.
Trong số đó, nhiều dự án khởi nghiệp được các nhà đầu tư ký kết hợp tác hỗ trợ đầu tư dưới nhiều hình thức.
Tôi đánh giá các cái doanh nghiệp hiện nay mà được lọt vào thì hiện thực trước mắt là những cái dự án họ làm việc một phần nào đi vào thực tiễn được.
Và rất là cụ thể, rất là bài bản.
Công ty cổ phần công nghệ GoStrem vừa hoàn thành vòng gọi vốn thành công tại Zone Startup Việt Nam.
Đây là một trong bốn start up đã được nhận đầu tư từ quỹ VinaCapital Ventures.
Với số vốn khổng lồ.
Dành cho ý tưởng độc đáo và bổ trợ hiệu quả cho nhu cầu bán hàng online đang rất phổ biến hiện nay.
Từ cái nhu cầu cá nhân của mình là cũng cần livestream trên mạng xã hội.
Ngoài ra thì bên mình cũng có cái suy nghĩ đó là mong muốn có thể mỗi người có thể tự tạo cho bản thân một cái kênh truyền hình trên mạng xã hội.
Để mà có thể đưa ra những cái ý kiến hoặc là những cái sản phẩm của mình để tiếp cận được nhiều người dùng hơn.
Với hai sản phẩm chính là GoStream và GoStudio.
Trong đó, GoStream giúp các nhà bán hàng dễ dàng tạo nên các kênh bán hàng online tương tự như mô hình Shopping TV với chi phí rẻ dựa trên hạ tầng các mạng xã hội phổ biến.
Go Studio tích hợp những tính năng độc đáo, gói gọn trong một nền tảng.
Quay cùng lúc nhiều camera, bình chọn trực tuyến, tổ chức game show tương tác, cung cấp tính năng chơi game tương tác trên mạng xã hội.
Đối với Goldstream thì.
Gần như cái nền tảng về kỹ thuật gần như là rất rất thấp.
Người bình thường hoàn toàn có thể dùng được.
Hiện tại thì bọn em có rất nhiều khách hàng là các bà mẹ bỉm sữa.
Thì người ta không có cái nền tảng kỹ thuật cao.
Thì người ta vẫn rất dùng rất là nhiều.
Còn tuy nhiên cái sản phẩm Go Studio thì cần một chút về tư duy về hình ảnh.
Tất nhiên những cái đó thì nó khá là cơ bản thôi.
Thì mọi người có thể tự tìm hiểu đều là có thể sử dụng được.
Sau khi ra mắt, GoStream và GoStudio được giới trẻ đón nhận tích cực và đang trên đà tăng trưởng khá nhanh.
Hiện nay thì bên mình đang có hơn 600.000 tài khoản đã đăng ký và hơn 10.000 tài khoản livestream mỗi ngày.
Và 10.000 tài khoản livestream đấy thì tạo ra khoảng 50.000 cái livestream trên Facebook mỗi ngày.
Có nhiều người sử dụng.
Cộng với việc được định giá lên tới.
Triệu đô la Mỹ đã phần nào khẳng định sự thành công của start up này trong lĩnh vực công nghệ thông tin.
Đây là một phiên bản lồng nuôi cá bằng nhựa HDPE trên biển và vùng lòng hồ do anh Hoàng Văn Hợi.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên dịch vụ và công nghệ nuôi trồng thủy sản nghiên cứu, phát triển.
Sản phẩm đã đạt giải thưởng sáng tạo khoa học và công nghệ của tỉnh Nghệ An.
Được Cục Sở hữu trí tuệ.
Bộ Khoa học và Công nghệ cấp bằng sáng chế độc quyền.
Hệ thống lồng nuôi cá bằng nhựa HDPE thì nó có 3 bộ phận chính.
Nhất là khung lồng, một bộ phận nữa là túi lưới, hệ thống neo.
Thì đối với cái hệ thống này thì là.
Với cái khung nhựa HDPE thì nó còn tuổi thọ từ 30 đến 40 năm.
Bởi vì nó là vật liệu bằng chống tia cực tím mặt trời.
Không chỉ hiệu quả về mặt kỹ thuật và công nghệ.
Lồng nuôi cá bằng nhựa HDPE.
Cơ bản đã được nội địa hóa.
Nhờ đó mức đầu tư chỉ khoảng 30% so với nhập ngoại.
Mà tiêu chuẩn chất lượng vẫn đảm bảo.
Ưu điểm thứ nhất là về cái chất liệu.
Để làm nên cái khung lồng là bằng nhựa HDPE.
Và thay cho các cái phi nhựa.
Với cái vật liệu này thì nó bền.
Nó không bị rỉ, không bị oxy hóa.
Lồng truyền thống thì thường là bằng gỗ, bằng sắt.
Thì những cái vật liệu đấy nó không bền theo thời tiết.
Thứ hai nữa là.
Nó cứng nhắc, nó không có cái độ dẻo.
Uốn lượn theo sóng gió.
Nên thường thường khi có bão thì là.
Các cái lồng truyền thống thường nó bị phá hủy hoặc đánh gãy.
Thứ hai nữa là về kích thước.
Có thể làm được bất cứ kích thước nào.
Từ to cho đến nhỏ.
Còn nếu mà đối với các cái lồng truyền thống.
Thì là chỉ làm được quy mô thể tích.
Tầm độ khoảng là 100 mét khối đến 200 mét khối đổ về.
Không thể làm được các cái lồng lớn.
Với những ưu điểm nổi bật.
Sáng kiến lồng nuôi cá bằng nhựa HDPE.
Của anh Hoàng Văn Hợi.
Đã được đánh giá xuất sắc.
Trong cuộc thi tìm kiếm giải pháp.
Giúp Việt Nam ứng phó với biến đổi khí hậu.
Không gian khởi nghiệp đổi mới sáng tạo này.
Vừa được tỉnh Nghệ An đưa vào sử dụng.
Để hỗ trợ các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Đây được cho là bước tiến mới.
Đánh dấu sự phát triển của hệ sinh thái.
Khởi nghiệp đổi mới sáng tạo trên địa bàn tỉnh.
Có những không gian như thế này thì vào.
Thì là để chúng tôi.
Có những chuyên gia hỗ trợ này.
Rồi là kết nối giữa các cái nhóm với nhau.
Để các em có thể là tư vấn cho các em.
Để từ ý tưởng hoàn thiện thành một cái dự án.
Và để triển khai được trong thực tiễn.
Và đồng thời là chúng tôi.
Cái vai trò của không gian.
Kết nối các cái quỹ.
Đặc biệt là khi các em.
Những cái nhóm ban đầu ấy.
Thì nó đang rất là khó khăn.
Trong cái việc là kinh phí các thứ.
Thì là có những cái quỹ họ sẵn sàng.
Nếu họ thẩm định thấy dự án tốt.
Thì họ sẽ đồng hành với các em.
Không gian như thế này sẽ giúp cho các cái đơn vị khởi nghiệp.
Có những cái môi trường làm việc.
Và có những cái buổi thảo luận.
Để cho tăng đúc rút được.
Những cái kinh nghiệm học hỏi lẫn nhau.
Trong cái quá trình làm việc.
Khi mà mình còn có những cái vướng mắc.
Đồng thời là ở đây còn có những cái chuyên gia.
Họ có thể là sẵn sàng hỗ trợ cho các cái đơn vị.
Gặp những cái khó khăn và họ tư vấn.
Để giúp cho các cái đơn vị có thể là vượt qua.
Những cái khó khăn trong giai đoạn đầu.
Để đẩy mạnh hoạt động khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Nghệ An còn chủ động phối hợp với các quỹ đầu tư.
Tổ chức các tour du lịch khởi nghiệp.
Đây là một hoạt động thiết thực.
Có ý nghĩa trong việc cung cấp các kiến thức trực quan.
Về đầu tư mạo hiểm cho nhà đầu tư.
Kích thích tinh thần doanh nhân.
Tinh thần đổi mới sáng tạo trong cộng đồng doanh nhân.
và start up bằng cách tạo ra.
Những trải nghiệm thực tế trong chương trình.
Bọn mình đều được cái sự hỗ trợ.
Từ các sở ban ngành của Nghệ An.
Từ Sở Khoa học Công nghệ thì.
Gọi là hỗ trợ cho bọn mình.
Trong các công tác nghiên cứu.
Rồi trong các công tác về phát triển thương hiệu.
Sở Công Thương thì cũng hỗ trợ bọn mình.
Trong cái việc là kết nối thị trường tiêu thụ sản phẩm.
Rồi các cái sở ban ngành khác.
Sở Du lịch thì cũng rất là quan tâm.
Đến cái mô hình của bọn mình.
Để xây dựng được những cái tour tuyến.
Để mà có thể trên cái dọc hành trình.
Tạo ra các cái tour tuyến mà.
Mà có thông qua cái địa điểm khu vực của bọn mình.
Qua những cái buổi như thế này.
chúng ta có thể tìm được những người
Người mà.
Cùng chung suy nghĩ, cùng chung cái định hướng.
Mình được các cái chuyên gia đầu ngành.
Và các cái những người.
Tai nghe mắt thấy.
Những người đã làm.
Làm nên sự thật việc thật.
Làm được cái thành công nhất định.
Mình học hỏi từ đó.
Rút ra những cái bài học.
Cho chính mình.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi.
Đã cho thấy hệ sinh thái khởi nghiệp.
Đổi mới sáng tạo trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Bước đầu đã có những kết quả ấn tượng.
Nhưng để khai thác được tiềm năng.
Thì vẫn cần có những hoạt động kết nối.
Nhằm phát triển kiến thức, kinh nghiệm, hoạt động.
Và thu hút được nguồn vốn đầu tư.
Vào các ý tưởng, công nghệ mới của các start up.
Tiếp theo chương trình.
Mời quý vị cùng đến với cuộc trao đổi.
Của phóng viên chúng tôi với ông Trần Quốc Thành.
Giám đốc Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Nghệ An.
Và bà Thạch Lê Anh, Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu.
Và phát triển khởi nghiệp VSV.
Vâng, thưa ông Trần Quốc Thành.
Trong hệ sinh thái khởi nghiệp của địa phương.
Thì có rất là nhiều thành tố quan trọng cấu thành.
Bao gồm như là doanh nghiệp, các nhà đầu tư.
Các định chế về tài chính, các tổ chức giáo dục.
Các cơ quan nhà nước và cơ quan truyền thông.
Vậy theo ông, đâu là yếu tố cốt lõi?
Để phát triển hệ sinh thái khởi nghiệp tại địa phương.
Ở các địa phương nói chung.
Thì đều có một cái.
Các yếu tố nó tác động.
Đến cái phong trào khởi nghiệp.
Tuy nhiên đối với Nghệ An thì theo tôi có hai vấn đề.
Một đó là.
Tức là những startup.
Thì chúng ta phải cần kích hoạt cái tinh thần đó.
Để các bạn trẻ tự tin vào chính mình.
Và vượt qua cái tự ti.
Cũng như là chấp nhận rủi ro.
Vấn đề thứ hai nữa đó là cần phải có một môi trường xã hội.
Đặc biệt là môi trường đầu tư.
Để làm bệ đỡ cho các bạn trẻ đó để khắc phục.
Thưa bà Thạch Lê Anh.
Được biết là VSV đã triển khai nhiều hoạt động.
Nhằm góp phần xây dựng hệ sinh thái.
Tại các địa phương nói chung và tại Nghệ An nói riêng.
Vậy bà có thể chia sẻ kinh nghiệm.
Trong việc tiếp cận và triển khai xây dựng.
Hệ sinh thái khởi nghiệp tại đây như thế nào?
Về cơ bản thì.
Tất cả các tỉnh đều đã có.
Có những cái chương trình khởi nghiệp.
Theo cái quyết định 844.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Nhưng mà trong cái kinh nghiệm 2 năm trở lại đây.
Thì VSP làm việc với rất nhiều tỉnh.
Thì thấy có một cái.
Nó khó về cái việc.
Thông tin chính thống.
Ví dụ như là ở các tỉnh.
Thì đa phần, lúc đầu đa phần.
Là Ủy ban nhân dân tỉnh.
Giao là giao cho Sở Kế hoạch Đầu tư.
Chứ không phải là Sở Khoa học Công nghệ, mà trong khi đó.
Cái 844 thì là Thủ tướng lại giao.
Cho Bộ Khoa học Công nghệ. Thành ra là.
Cái việc mà để truyền tải.
Những cái thông tin và cập nhật.
Những cái việc về quỹ đầu tư.
Hay là cái cách thức start up.
Hay là làm thế nào cho những chính sách.
Nó phù hợp hơn ấy thì nó lại không.
Đi vào thực tế là bởi vì.
Với Sở Kế hoạch Đầu tư thì.
Khi mà chúng tôi tiếp cận ấy thì thấy là.
Họ rất là xa lạ với cái quyết định 844.

Nếu như tỉnh nào mà giao cái.
Phong trào khởi nghiệp hay là có.
Các cái quyết định đấy mà giao cho Sở Khoa học Công nghệ.
Thì nó dễ dàng hơn rất là nhiều.
Cho nên nó cũng dẫn đến tình trạng.
Là nhà đầu tư hay là start up.
Khó tiếp cận với.
Cơ chế chính sách của từng địa phương.
Hiện nay thì các doanh nghiệp khởi nghiệp tại nhiều địa phương.
Thường chọn xu hướng start up trong lĩnh vực.
Nông nghiệp, đồ thủ công mỹ nghệ.
Hay là sản phẩm văn hóa truyền thống.
Tuy nhiên thì có một thực tế là.
Hơn 90% trong số này vận hành.
Theo mô hình kinh doanh truyền thống và.
Chưa có nhiều yếu tố trong đổi mới sáng tạo.
Và ứng dụng kỹ thuật công nghệ trong khâu sản xuất.
Vậy thì Nghệ An đã và đang.
Có những cái giải pháp gì để khắc phục tình trạng này?
Hiện nay đối với cái startup.
Nghệ An.
Thì chúng tôi vẫn chọn một số.
Hướng ưu tiên đó là lĩnh vực.
Nông nghiệp, lĩnh vực.
Du lịch, rồi lĩnh vực.
Về tự động hóa.
Cuối cùng là công nghệ thông tin.
Tức là bốn lĩnh vực này là đều được ưu tiên.
Tất nhiên như vậy là chúng tôi cũng.
Khuyến khích các bạn trẻ.
Hãy phát huy cái lợi thế của tỉnh.
Để start up.
Tôi hay nói đùa, có một lần tôi nói đùa tại cái diễn đàn.
Tại Đà Nẵng tôi vào làm.
Nghệ An còn coi gió Lào là đặc sản đấy.
Chính vì thế mà chúng tôi cũng đã.
Đã và đang có một số cái giải pháp.
Cái thứ nhất là chúng tôi hỗ trợ cho.
Ví dụ như là.
Nhãn hiệu hàng hóa, xây dựng thương hiệu.
Bản quyền công nghệ.
Được hỗ trợ. Thứ hai nữa là.
Thì cũng được hỗ trợ.
Đổi mới công nghệ thì không được hỗ trợ.
Ngoài ra các chương trình đào tạo.
Rồi tập huấn.
Rồi hỗ trợ trong lĩnh vực.
Quảng bá thương hiệu.
Rồi tham gia các hội chợ, vân vân.
Thì đều có cái giải pháp đó.
Để chúng ta làm sao mà các bạn ấy.
Khởi nghiệp nhưng có sự khác biệt đối với các.
Doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Là một trong những nguyên nhân dẫn đến việc các doanh nghiệp.
Chưa có nhiều yếu tố đổi mới sáng tạo.
Trong sản phẩm và ứng dụng kỹ thuật công nghệ.
Trong khâu sản xuất là do thiếu sự tham gia.
Và hỗ trợ tư vấn từ các chuyên gia.
Dẫn đến là start up không đủ khả năng.
Và năng lực để duy trì.
Cái mô hình theo cái hướng đổi mới sáng tạo.
Vậy thì thưa bà Thạch Lê Anh.
Để nhận được sự hỗ trợ từ phía các tổ chức.
thúc đẩy kinh doanh chuyên nghiệp trong hệ sinh thái
Thì các startup cần phải làm gì ạ?
Thứ nhất là do tham vọng.
Nếu mà bạn có một cái tham vọng để bạn đổi mới.
Thì bạn phải làm như thế nào?
Thì chuyên gia có thể hỗ trợ cho bạn.
Biết là nếu bạn chỉ cần có tham vọng thôi.
Thì cái tham vọng của bạn, bạn phải biết rằng là.
Với tham vọng đó bạn tạo ra.
Giá trị gì cho đối tượng nào.
Và nếu một mình bạn không làm được.
Thì bạn phải đi tìm các đối tác.
Và những đối tác đó thì có thể là hỗ trợ cho bạn.
Về vốn như là các nhà đầu tư thiên thần.
Hoặc những đối tác có thể hỗ trợ cho bạn.
Về hoạt động kinh doanh.
Như là các supplier.
Tức là những người cung ứng.
Đó, thì đấy là.
Cái cách mà các quỹ đầu tư.
Người ta nhìn vào để người ta có thể đầu tư cho bạn.
Cái thứ hai nữa, bạn có thể đổi mới sáng tạo.
Dựa vào giá trị.
Mà bạn phát hiện ra.
Là một cái giá trị nào đó rất là đặc biệt.
Nó chưa bao giờ có ở trên thị trường.
Hoặc là nó hơn hẳn những thứ đã có trên thị trường.
Thì nếu mà bạn phát hiện ra một cái giá trị đó.
Thì bạn lại phải start up bằng kiểu gì?
Nếu phát hiện ra một cái giá trị.
Thì bạn phải phát hiện ra.
Ai là người cần giá trị đó.
Bởi vì không phải ai cũng cần giá trị đó, đúng không ạ?
Thế và nếu mà đã phát hiện ra.
Cái đối tượng cần giá trị đó.
Thì bạn phải làm gì để đáp ứng được đối tượng đó.
Và cái nữa là một cái innovation nữa.
Một cái có thể đổi mới nữa.
Là do bạn phát hiện ra.
Một cái nhu cầu, một cái mảng khách hàng.
Và bạn chứng minh được.
Là một cái mảng khách hàng đó.
Nó đủ lớn để thu hút nhà đầu tư.
Mà những người khác.
Chưa phát hiện ra được.
Thì đấy là ba cái yếu tố mà các quỹ đầu tư mạo hiểm.
Trên thế giới.
Họ nhìn vào và bạn phải chứng minh được.
Cái tính mới của bạn như vậy.
Nhiều ý kiến cho rằng để thúc đẩy hệ sinh thái.
Khởi nghiệp đổi mới sáng tạo tại địa phương.
Thì cần phát triển hệ sinh thái địa phương.
Gắn với các sản phẩm bản địa.
Sử dụng khoa học công nghệ làm đòn bẩy, bệ đỡ.
Để xây dựng ngành sản xuất theo chuỗi giá trị.
Quan điểm của ông về vấn đề này như thế nào?
Và hiện nay thì công việc này được thực hiện tại Nghệ An ra sao?
Trong thời gian vừa qua thì.
Cũng đã bắt đầu triển khai.
Có những cái truyền thông cho các bạn startup.
Và mời các chuyên gia về để hỗ trợ thêm.
Thứ hai nữa là.
Chúng tôi bắt đầu là triển khai.
Cái chương trình hỗ trợ thông qua các dự án khoa học.
Cho các bạn trẻ.
Thông qua dự án khoa học công nghệ.
Thứ ba là.
Chúng tôi sử dụng cái chính sách hỗ trợ.
Mà thông qua Hội đồng nhân dân tỉnh.
Để hỗ trợ cho các bạn gọi là sau đầu tư.
Như vậy còn dự án thì lại.
Trước đầu tư.
Vừa qua thì VSB đã cùng với Sở Khoa học Công nghệ tỉnh Nghệ An.
Đã cho ra mắt quỹ đầu tư khởi nghiệp.
Có tên là VSV Nghệ An.
Vậy bà có thể chia sẻ cụ thể hơn.
Về hoạt động của quỹ này như thế nào?
Việc mà ra đời được một cái quỹ.
Và VSV sẵn sàng.
Là sẽ đầu tư, đồng đầu tư.
Tức là các nhà đầu tư ở Nghệ An.
Mong muốn đầu tư trong lĩnh vực nào.
Thì VSV cũng sẽ.
Mang tiền về đây để đầu tư.
Trong lĩnh vực đó.
Thì đấy là cái mà tôi nghĩ là một cái tín hiệu rất là đáng mừng.
Cho cái hệ sinh thái khởi nghiệp.
Nói chung và nói riêng ở Nghệ An.
Với việc thành lập.
Quỹ đầu tư khởi nghiệp sáng tạo VSV Nghệ An.
Vậy thì thưa ông Thành, ông có thể cho biết.
Là quỹ này sẽ có ý nghĩa như thế nào?
Đối với việc phát triển hệ sinh thái khởi nghiệp.
Năng động sáng tạo tại địa phương.
Chúng tôi nghĩ rằng là cái thứ nhất đây là cái.
Bà đỡ cho các startup.
Bởi vì nhà nước cũng không thể nào.
Mà bỏ cái quỹ này để hỗ trợ cho.
Cho các start up được.
Mà chỉ có hỗ trợ thông qua chính sách.
Thì đây là chính thức.
Một cái kênh chính thức để ươm mầm.
Cũng như là đầu tư lâu dài.
Cái thứ hai nữa là thông qua cái quỹ này.
Thì sẽ có cái kết nối.
Với các quỹ trong và ngoài nước.
Thì lúc đó chúng ta mới có cái nguồn lực.
Để cho startup bay lên.
Chính vì thế mà chúng tôi thấy rằng là.
Cái việc mà rất cần thiết và có ý nghĩa rất quan trọng.
Trong việc thành lập cái quỹ này.
Đồng thời cũng là cái để kết nối với các.
Không những là kết nối với nhà đầu tư.
Mà còn kết nối với các.
Những người tư vấn cho các bạn startup.
Bởi vì không gì khác bằng.
Tư nhân làm thì cái tính kết nối rất rộng.
Cái sự lan tỏa nó cao.
Và lúc đó mới huy động được các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Thưa quý vị.
với sự ra đời của thông tư bốn trăm năm mươi hai nghìn mười chín
Về quản lý tài chính thực hiện đề án 844.
Nhiều địa phương đã có căn cứ.
Để triển khai hoạt động hỗ trợ khởi nghiệp sáng tạo.
Đi vào thực chất.
Trong thời gian tới đây, chắc chắn.
Những điểm sáng mới về khởi nghiệp sáng tạo trên cả nước.
Sẽ tiếp tục được hình thành.
Dưới sự vào cuộc của cả các cấp quản lý.
Và các tổ chức hỗ trợ tư nhân chuyên nghiệp.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình đã hết.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị.
Trong các chương trình sau.